Mưa lũ vừa cuốn trôi một người tại tỉnh Phú Yên, đó là ông Nguyễn Văn Đồng, sinh năm 1980.
Trú tại thôn Thạnh Đức, xã Xuân Quang Ba, huyện miền núi Đồng Xuân.
Ông đã bị lũ cuốn trôi khi lội qua tràn Phước Lộc.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã vớt được thi thể cách nơi xảy ra tai nạn 300 m.
Trước đó vào chiều tối ngày 29 tháng 12, ông Đồng lội qua tràn Phước Lộc thuộc xã Xuân Quang 3.
Thì bị nước lũ cuốn trôi.
Theo ông Võ Xuân Lý, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Xuân Quang Ba.
Khi phát hiện ông Đồng có ý định lội qua tràn trong tình trạng nước ngập sâu, chảy xiết.
Lực lượng canh gác chắn không cho người qua lại đã ngăn cản.
Nhưng ông cố tình lội qua và bị nước lũ cuốn trôi nhấn chìm.
Ngay sau đó lực lượng cứu hộ xã Xuân Quang Ba cùng người dân lặn tìm.
Nhưng do phía dưới tràn Phước Lộc là ruộng trũng, nước ngập sâu hơn 1,5.
Trong khi hồ thủy lợi Phú Xuân và thủy điện La Hiêng 2 đang xả lũ.
Nên không thể cứu được nạn nhân.